Thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 20 tháng 6 cho đến 6 h ngày 21 tháng 6.
Việt Nam đã có thêm 47 ca mắc COVID-19, trong đó có một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hải Dương.
Ca ghi nhận trong nước, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 33 ca, Bắc Giang 5 ca, Bắc Ninh 4 ca.
Tiền Giang 2, Nghệ An 1, Trà Vinh 1.
Trong số này có 41 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là tính đến 6 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có 13.258 ca mắc COVID-19.
Trong đó 11.559 ca ghi nhận trong nước, 1.699 ca nhập cảnh.
Số mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là
trong đó có hai bốn trăm bốn mươi năm bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh